Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố cũng cho biết sẽ bảo đảm đủ quân số trong thời gian cao điểm.
Tại những nơi có nguy cơ xảy ra ủn tắc để kịp thời xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Đây là một trong những nhiệm vụ được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Tp Hcm đưa ra trong đợt cao điểm Tết Nguyên đán Canh Tý.
và các lễ hội dịp đầu xuân hai nghìn hai mươi.
Tại khu vực tổ chức các lễ hội, hội hoa xuân, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiến hành khảo sát.
Nắm tình hình, xây dựng phương án bố trí lực lượng để bảo đảm tình hình trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an Tp Hcm cũng sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Tại các tuyến đường cửa ngõ thành phố, các bến xe, khu vui chơi để kịp thời xử lý tình hình.
Đảm bảo cho người dân lưu thông và vui chơi an toàn.